Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ đêm ngày 15 tháng 11, do ảnh hưởng của khối không khí lạnh kết hợp với nhiễu động gió đông sau cơn bão số 13, nên ở các tỉnh thành phố Bắc Bộ có mưa và trời rét.
Dự báo các khu vực phía Tây Bắc Bộ nhiều mây, có mưa, mưa vừa, riêng phía Nam Sơn La và Hòa Bình có mưa vừa mưa to.
Cũng trong thời gian này, các tỉnh thành phố tại Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ trời lạnh, có nơi trời rét.
Với nhiệt độ thấp nhất ở vùng đồng bằng phổ biến từ 17 đến 20 độ C, vùng núi từ 15 đến 17 độ C, vùng núi cao có nơi dưới 12 độ C.
Thủ đô Hà Nội nhiều mây, có mưa vừa mưa to, gió đông bắc cấp 2, cấp 3, trời rét.
Nhiệt độ thấp nhất từ 18 đến 21 độ C, nhiệt độ cao nhất từ 19 đến 22 độ C.